Việt Nam có thêm 4 danh hiệu vườn di sản ASEAN là Vườn Quốc gia Vũ Quang Hà Tĩnh, Vườn Quốc gia Bi Đúp, Núi Bà, Lâm Đồng, Vườn Quốc gia Lò Gò, Sa Mát, Tây Ninh và khu bảo tồn thiên nhiên Ngọc Linh, Kon Tum.
Nâng tổng số lượng vườn di sản ASEAN tại Việt Nam lên con số 10 và Việt Nam trở thành quốc gia có nhiều khu vườn di sản ASEAN nhất trong ASEAN.
Việc công nhận danh hiệu Vườn Di sản ASEAN góp phần quan trọng đối với công tác bảo tồn các hệ sinh thái, không chỉ có đa dạng sinh học cao mà còn có giá trị văn hóa lịch sử đối với từng quốc gia và cả khu vực, đồng thời góp phần nâng cao nhận thức bảo tồn đa dạng sinh học của người dân các nước ASEAN.